Đề. Hiện đang có một khoản tiền lớn. Các điều tra viên cũng đưa ra giả thiết có thể nạn nhân bị các bạn bạc nắm bắt được thông tin, xuất hiện lòng tham, rồi tiến hành giết người cướp của, đốt xác phi tang.
Thường ngày nạn nhân để nhiều tiền trong người, sử dụng một điện thoại và có đeo nữ trang là một đôi bông tai vàng. Nhưng tại hiện trường vụ án không tìm thấy các vật dụng trên.
Trước nhận định đó, các điều tra viên được lệnh giả soát tất cả các đối tượng tình nghi trên địa bàn nơi nạn nhân sinh sống.
Các địa bàn lân cận, các đối tượng có điều kiện tiếp xúc với nạn nhân trong thời gian nạn nhân tử vong.
Đặc biệt quan tâm đến các nạn nhân có tiền án tiền sự, những thanh niên lêu lổng bị gọi lên điều tra lấy lời khai.
Nhưng dường như không phát hiện được đối tượng có chi tiết liên quan đến vụ án. Chúng tôi.
Tất cả các đối tượng nghi vấn chúng tôi đưa lên rất là nhiều, từ hàng trăm, nhưng mà chúng tôi loại dần từ các mối quan hệ, chúng tôi sau đó xác định là chỉ đi vào một cái hướng là có khả năng là giết cướp hoặc giết do một cái mâu thuẫn nào đấy.
Để từ đó có cái định hướng mà truy xét đối tượng.
Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua, áp lực tìm ra kẻ thủ ác mỗi lúc một tăng cao.
Nhưng kẻ thù ác vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Đã trở thành trăn trở của lãnh đạo ban chuyên án, cũng như thách thức các trinh sát trong cuộc truy tìm tội phạm.
Cuộc rượt đuổi hung thủ lại quay trở về vạch xuất phát.
Nhưng bằng kinh nghiệm và những dấu vết chứng cứ thu thập được tại hiện trường, trên tử thi, lãnh đạo ban chuyên án nhận định vấn đề cần trả lời đó là nguồn đốt là từ đâu.
Đốt do xăng hay do dầu diesel? Đây chính là nút thắt của vụ án.
Giải quyết được vấn đề này sẽ mở ra hướng đi cho việc truy bắt hung thủ.
Với sự quyết tâm không biết mệt mỏi, sự khẩn trương cũng như sự phối hợp của các bộ phận liên quan.
Nguồn đốt mà hung thủ sử dụng để đốt xác nạn nhân mau chóng được xác định. Đối với cái vùng cháy thì.

Từ những thông tin từ phòng kỹ thuật hình sự cung cấp, lãnh đạo ban chuyên án đã chỉ đạo các điều tra viên xuống các địa bàn xung quanh khu vực để tiến hành xác minh những ai đã mua xăng lẻ vào thời điểm nạn nhân tử vong.
Qua quá trình khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi đã thu thập được một số cái dấu vết và kết hợp với các phương tiện nghiệp vụ hiện đại tại Công an tỉnh Khánh Hòa thì chúng tôi cũng đã khẳng định được đây là dấu vết xăng.
Và qua quá trình giám định thì cũng khẳng định được là vị trí mà đối tượng để mua bán xăng là vị trí bán lẻ ngoài thị trường.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác truy tìm, từ thông tin từ một hộ gia đình bán xăng lẻ trên địa bàn thôn Xuân Lập, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm đã cung cấp thông tin.
Vào thời điểm trưa ngày 15 tháng 12, có một người với dáng vẻ gầy ốm, độ tuổi ngoài 20, nói giọng địa phương, tới mua một can nhựa đựng xăng.
Với giá 30.000 đồng.
Từ những vật chứng với thông tin thu thập được, cơ quan điều tra nhận định hung thủ số 1 của vụ án chính là đối tượng đã xuất hiện tại địa điểm trên.
Ban chuyên án đã xác minh những thanh niên có vóc dáng giống như miêu tả của nhân chứng.
Kết thúc quá trình sàng lọc, nổi lên là đối tượng Phan Thành Tâm, sinh năm 1994.
Cùng trú tại thôn Phú Bình, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, sinh sống gần hiện trường vụ án và gọi nạn nhân Thanh là mợ.
Theo điều tra trinh sát, đối tượng Tâm thuộc thành phần lêu lổng, thường xuyên tụ tập đàn đúm với các đối tượng đua đòi tại địa phương, nghiện hút cỏ Mỹ.
Song song theo dõi mọi di biến động của đối tượng, cơ quan điều tra đã cung cấp ảnh của đối tượng, của nhân chứng là người bán xăng lẻ nhận diện.
Thì được xác định chính là người đã tới mua xăng trưa ngày 15 tháng 12. Kết hợp với dấu vân tay thu thập được trên can nhựa tại hiện trường vụ án, khớp với dấu vân tay.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh, ban chuyên án đã lên kế hoạch rất chi tiết về việc bắt và khám xét chỗ ở của đối tượng Phan Thành Tâm.